Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu sẽ là tin tức về bão gần Biển Đông, cơn bão Sao La.
Cụ thể vào hồi 7 giờ ngày 30 tháng 8, vị trí tâm bão trên vùng biển phía bắc đảo Luzon, Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 15, cấp 16, giật trên cấp 17.
Dự báo trong những giờ tới, bão sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Và mỗi giờ đi được khoảng từ 10 đến 15 km và đi vào Biển Đông.
Các chủ tàu thuyền và người dân cần liên tục theo dõi các bản tin để cập nhật tình hình về bão.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió mạnh cấp 6, vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 12.
Sau tăng lên cấp 13, cấp 15, giật trên cấp 17, biển động dữ dội.
Trở lại với thời tiết trên đất liền.
Thời tiết các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ trong hôm nay và những ngày tới.
Chưa xuất hiện hình thế gây mưa nên toàn khu vực chỉ có mưa vài nơi, ban ngày có nắng.
Cùng với đó, khi bão Sao La di chuyển vào Biển Đông.
Thì sẽ gây ra tình trạng quang mây, thời tiết càng khô nóng.
Nên trong kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 sẽ có thời tiết tốt, ít mưa.
Với nhiệt độ trong những ngày tới đạt ở mức là 24 ba mươi năm độ.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng phổ biến là ít mây.
Có mưa vài nơi vào lúc chiều tối, ban ngày có nắng nhiều hơn.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày là từ 32 đến 35 độ, có nơi là trên 35 độ.
Xuất hiện nắng nóng cục bộ nên người dân cần lưu ý là bổ sung đủ nước.
Khi tham gia các hoạt động ngoài trời.
Lui xuống Trung Bộ, thời tiết tại khu vực Bắc Trung Bộ.
Trong 3 ngày tới cũng phổ biến là ít mưa, ngày nắng, có nơi xảy ra nắng nóng.
Với nhiệt độ cao nhất là từ 33 đến 36 độ, có nơi là trên 36 độ.
Còn tại khu vực Trung Trung Bộ thì do tồn tại giải mây rông gây mưa.
Nên ban ngày có nắng gián đoạn, chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa rông với lượng khá.
Do có mưa nên nền nhiệt độ tại đây sẽ thấp hơn khoảng từ 2 cho đến 3 độ.
So với các tỉnh thuộc khu vực Bắc Trung Bộ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Vẫn chịu tác động của giải mây rông có trục vắt qua.
Nên trong 3 ngày tới có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tô lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Do có mưa nên nền nhiệt độ tại đây đạt ở ngưỡng là 25 ba mươi năm độ.
Đến với vùng cao Tây Nguyên, do nằm ở rìa phía nam của giải mây rông gây mưa.
Có trục đi qua khu vực Trung Bộ kết hợp với đới gió Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên về chiều tối sẽ có mưa, có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo đó là rông sét và gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại đây có xu hướng giảm nhẹ, giao động ở mức là 20 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Tại đây cũng có mưa rào và rông rải rác vào lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Ngoài ra người dân cũng cần lưu ý khả năng xảy ra ngập úng ở vùng trũng thấp.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây giao động ở mức là 23 đến 33 độ.